Cụ thể là trường hợp của chị Nguyễn Thị Bích, 26 tuổi, trú tại Hoàng Mai, Hà Nội.
Sau 4 lần phải điền thông tin vào tờ khai kể từ khi xét nghiệm nhanh cho kết quả dương tính với SARS-CoV-2 vào ngày 8 tháng 3.
Chị Bích đã từ bỏ ý định nhận bảo hiểm xã hội vì khai báo không được hồi âm.
Trách nhiệm hữu hạn Sesin VN2 Tuyên Quang cho biết, để khắc phục tình trạng thiếu hụt lao động, công ty đã chia ca, bố trí, sắp xếp lại lực lượng lao động tại các bộ phận hợp lý để bù trừ hỗ trợ nhau.
Cùng với đó, công ty đã đàm phán với khách hàng để lùi thời gian bàn giao, yêu cầu cán bộ, người lao động thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch để đảm bảo sức khỏe, giảm các ca lây nhiễm COVID-19.
Theo Ban Quản lý các khu công nghiệp, tính đến nay, tổng số lao động tại các khu cụm công nghiệp trong tình trạng thực hiện cách ly, điều trị bệnh nhân COVID-19 là trên 2.000 người.
Trước thực trạng trên, nhiều doanh nghiệp đã đề ra các phương án để đảm bảo sản xuất như điều động nhân sự tại các bộ phận, phân xưởng hỗ trợ cho nhau, bố trí công nhân làm thêm giờ.
Đồng thời đàm phán với khách hàng giãn ngày giao hàng, chia ca để làm việc nhằm đảm bảo sức khỏe người lao động.
Ông Nguyễn Văn Quang, Chủ tịch Công đoàn các khu công nghiệp tỉnh cho biết, trong thời gian qua, công đoàn các khu công nghiệp tỉnh và công đoàn các đơn vị trực thuộc đã có nhiều giải pháp để đồng hành, hỗ trợ người lao động.
Đến nay đã hỗ trợ được trên 700 người lao động là F0 với số tiền trên 800 triệu đồng.
Mặc dù các đơn vị doanh nghiệp đã có những giải pháp cụ thể để khắc phục tình trạng thiếu hụt lao động, nhưng đó chỉ là giải pháp tình thế.
Bởi nếu tình hình dịch Covid-19 tiếp tục có những diễn biến phức tạp với những ca nhiễm mới tăng cao kéo dài.
Sẽ ảnh hưởng nghiêm trọng đến hoạt động sản xuất kinh doanh khi không đảm bảo kế hoạch sản xuất giao hàng với đối tác kinh doanh.
Do vậy, các doanh nghiệp cần chủ động hơn nữa các biện pháp phòng chống dịch.
Nhằm giảm các ca mắc Covid-19, thường xuyên kiểm tra, giám sát công tác phòng chống dịch tại doanh nghiệp.
Đây là giải pháp lâu dài, toàn diện để đảm bảo được sức khỏe lao động cũng như đảm bảo ổn định sự phát triển của các doanh nghiệp.
Từ đó góp phần nâng cao nền kinh tế nước nhà trong giai đoạn bình thường mới.
Trước tình hình thiếu giảm lao động do số lượng F0 tăng cao, gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến quá trình sản xuất kinh doanh.
Nhiều doanh nghiệp đã đề ra nhiều phương án để đảm bảo sản xuất, trong đó có việc bố trí cho công nhân làm thêm giờ.
Theo nghị quyết được Ủy ban Thường vụ Quốc hội thông qua, số giờ làm thêm của người lao động trong tháng 1 được nâng lên trên 40 giờ.
Nhưng không quá 60 giờ. Điều này được cho rằng là lợi cả đôi bên, nhưng việc tăng giờ làm thêm cần tránh lạm dụng.
Theo nghị quyết trên, trường hợp người sử dụng lao động có nhu cầu và được sự đồng ý của người lao động thì được sử dụng người lao động làm thêm trên 200 giờ.
Nhưng không quá 300 giờ trong một năm.
Từ dịch Covid-19 đến nay, giá cả liên tục tăng, sau đợt tăng giá xăng dầu thì chi phí sinh hoạt cũng ngày một đắt đỏ hơn.
Phần đông người lao động đồng tình với việc tăng giờ làm thêm vì có làm thêm mới trụ nổi.
Ông Lưu Kim Hồng, Chủ tịch Công đoàn Công ty trách nhiệm hữu hạn Nidec Việt Nam, khu công nghệ cao Tp Hcm cho biết, hiện nay việc tuyển dụng tương đối khó khăn nên việc tăng giờ làm thêm ở thời điểm này là cần thiết.
Ông Nguyễn Văn Bé, Chủ tịch Hiệp hội các doanh nghiệp khu công nghiệp Tp Hcm HBA cho biết.
Hiện nay đơn hàng của các doanh nghiệp đang tăng lên. Trong khi đó, tình hình tuyển dụng lao động khó khăn, lao động là F0, F1 lại nhiều nên việc tăng giờ làm là mong muốn của đa số doanh nghiệp.
Theo ông, việc tăng giờ làm thêm chỉ là biện pháp trước mắt, còn về lâu dài, doanh nghiệp cần tuyển đủ lao động và đầu tư trang thiết bị máy móc, cải thiện hệ thống quản lý để tăng năng suất lao động.
Tóm lại, việc tăng giờ làm cho công nhân là một việc làm cần thiết trong thời điểm số lượng lao động hao hụt nặng nề.
Thậm chí là tụt 50% so với tổng số ban đầu. Đây cũng là phương án nhận được sự đồng thuận của rất nhiều doanh nghiệp và người lao động.
Bởi đôi bên cùng có lợi, khi người lao động có thêm thu nhập trang trải cuộc sống, doanh nghiệp cũng đảm bảo được việc sản xuất không bị trì trệ.
Tuy nhiên, đây chỉ là giải pháp tạm thời cho các doanh nghiệp vì sức người có hạn, việc tăng ca quá nhiều, lâu dài sẽ dẫn đến việc ảnh hưởng tới sức khỏe người lao động.
Vậy nên, phương án này chỉ nên dừng lại ở mức cần chứ không được lạm dụng. Theo đó, để ổn định và có bước đi dài hơn, các doanh nghiệp cần phải đầu tư hệ thống máy móc, cơ sở vật chất tiên tiến, giảm sức người, tăng năng suất lao động.
Thưa quý vị, hiện nay khi tình trạng nhà nhà mắc Covid, người người mắc Covid, thì tâm lý lo sợ hậu Covid-19 không chỉ là của riêng một cá nhân mà là của hầu hết mọi người.
Vì vậy, nhiều người tìm tới các loại thực phẩm chức năng được quảng cáo là có tác dụng bổ phổi, trong đó chủ yếu là hàng xách tay.
Vậy các sản phẩm này liệu có hay như là quảng cáo? Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu thực hư về câu chuyện này.
Lo sợ Covid-19 làm tổn thương phổi cũng như các triệu chứng khó thở, hụt hơi, ho kéo dài, nhiều người tìm mua các loại thuốc, vitamin được quảng cáo có tác dụng bổ phổi được rao bán tràn lan qua mạng xã hội.
Không khó để tìm mua các thực phẩm chức năng này khi chỉ cần gõ từ khóa thuốc bổ phổi trên thanh tìm kiếm của Google hay các ứng dụng mạng xã hội, chợ thương mại điện tử, người dân có thể tìm thấy rất nhiều sản phẩm từ các nước như Nhật Bản, Mỹ, Hàn Quốc, hầu hết được quảng cáo dành cho người muốn phục hồi, giải độc phổi sau khi khỏi Covid-19.
Điều đáng nói là đội ngũ bác sĩ online này hầu hết chỉ bán theo kinh nghiệm, truyền tay mà không hề có bất cứ chứng chỉ chuyên môn nào, nhưng vẫn tự tin quảng cáo.
Đây là thuốc xịn được các nước tiên tiến về y học tin dùng vì có tác dụng giải độc phổi, chữa được bệnh hậu Covid-19. Thậm chí người bán còn đưa ra bằng chứng nhiều người mua đã ổn định sức khỏe dù trước đó bị hậu Covid-19 nặng nề để lấy thêm niềm tin của khách hàng.
Thực tế, tiến sĩ Dương Văn Trung khẳng định không có thuốc nào là bổ phổi hậu Covid-19, người dân nên cẩn trọng tránh tiền mất tật mang.
Theo bác sĩ, thuốc bổ phổi là các loại có thành phần vitamin, chất khoáng, axit amin.
Các thuốc này có tác dụng bổ sung vi chất, làm trẻ hóa tế bào, tăng cường khả năng biến đổi thức ăn thành dưỡng chất nuôi cơ thể.
Ông nhấn mạnh, thực phẩm chức năng giống như con dao hai lưỡi, người dân bổ sung dư thừa không đúng cách có thể gây hại cho cơ thể.
Nếu sau khi khỏi Covid-19, bệnh nhân vẫn bị ho nặng kéo dài, tức ngực, mất ngủ, khó thở, suy nhược, thì nên đến bệnh viện khám để biết rõ về tình trạng sức khỏe.
Tóm lại, xơ phổi hậu Covid-19 cũng tương tự như tình trạng viêm phổi do các virus khác gây nên, đó là di chứng tất yếu sau viêm phổi.
Thông thường, 80% bệnh nhân phục hồi từ 6 tháng đến một năm, thậm chí có tổn thương không phục hồi.
Mọi người không nên quá tin vào những loại thuốc được thần thánh hóa tác dụng với Covid-19 trên mạng xã hội.
Thay vào đó, cách phục hồi tốt nhất chính là liệu pháp tập thở, thở ngực, thở bụng, giúp cho các phế nang giãn ra, đưa lượng khí vào phổi nhiều nhất.
Đồng thời kết hợp có chế độ dinh dưỡng tốt và luyện tập thể thao hàng ngày, quản lý sức khỏe ngay từ giai đoạn đầu là cách để khắc phục xơ phổi trong một chặng đường dài.
Giữa tâm điểm những tâm cơ lừa đảo, hàng giả, hàng nhái kém chất lượng, lợi dụng niềm tin của người dân, thì đâu đó trên giải đất hình chữ S thân yêu.
Vẫn có những trái tim lương thiện như là sư cô Nhuận Bình ở Tịnh Viện Tâm Không, Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh đã có hơn 100 ngày tình nguyện chăm sóc bệnh nhân COVID-19.
Tiếp đó, khi hết dịch, cô lại đến với bếp ăn không đồng cho người nghèo.
Không chỉ tụ tập, nghiên cứu ở Tịnh viện Tâm Không, sư cô Nhuận Bình còn là phó thư ký Ban Văn hóa Giáo hội Phật giáo Việt Nam Thành phố Hồ Chí Minh và hiện đang làm nghiên cứu sinh về Phật giáo.
Hơn 100 ngày phụng sự trong phòng cấp cứu bệnh nhân Covid-19 tại Bệnh viện Dã chiến số 12, chuỗi ngày ấy để lại trong tâm trí nhà sư những dấu ấn không thể phai mờ.
Nhớ lại những ngày tháng mãi không quên, nhà sư.
Bình bộc bạch.
Hơn 3 tháng ở tại chiến trường Covid-19 được chia sẻ những khó khăn gian khổ cùng đội ngũ tuyến đầu, giúp đỡ hàng ngàn bệnh nhân Covid-19 vững tâm chiến thắng bệnh tật, được trở về là hạnh phúc lớn nhất của đời tôi.
Không chỉ giúp đỡ các bác sĩ cấp cứu mà sư cô còn giúp các F0 tìm thấy niềm tin, niềm vui, bớt đi những căng thẳng, hoảng loạn trong những ngày tháng điều trị ở bệnh viện.
Sư Bình cảm thấy hạnh phúc vì có thể góp một bàn tay để làm cho cuộc đời này đẹp lên mỗi ngày.
Từng trải qua những tháng năm không mấy thuận lợi suôn sẻ, nhà sư luôn đồng cảm, thấu hiểu và yêu thương những phận đời kém may mắn bên lề cuộc sống.
Sư Bình còn coi đó là trách nhiệm, là sứ mệnh của bản thân.
Sư cô cảm thấy an lòng khi giúp mang đến nhiều hơn nữa bữa cơm không đồng cho người dân nghèo, được thực hiện hạnh nguyện vì nhân sinh.
Những bữa ăn của bếp không đồng dù là các món đơn sơ nhưng nồng ấm tình người.
Không chỉ vận động tổ chức bếp ăn không đồng, nhà sư Nhuận Bình còn quyên góp nhiều món quà ý nghĩa.
Cho trẻ em, người có hoàn cảnh đặc biệt.
Với nhà sư, những việc làm ấy cũng là cách để đời sống yên bình và an vui hơn.
Có đi qua những khó khăn mất mát mới thấu hiểu được sự yên bình vốn có của cuộc sống.
Không có khổ hạnh sẽ không hiểu thế nào là hạnh phúc.
Sư cô Nhuận Bình là một trong những tấm lòng nhân ái nổi bật về tâm trí đức, làm bừng sáng lên tia hy vọng, sự lạc quan của con người giữa đại dịch.
Giúp mỗi người có một cái nhìn thấu hiểu, cảm thông với những vất vả của ngành y tế trong tuyến đầu phòng dịch.
Đầy cam go.
Tạm gác lại những thông tin trong nước.
Tiếp tục bản tin sẽ là những thông tin quốc tế về tình hình dịch COVID-19.
Thưa quý vị, Ngân hàng Phát triển châu Á ADB có trụ sở tại Manila, Philippines vừa công bố báo cáo cho rằng.
Đại dịch COVID-19 đã đẩy thêm 4,7 triệu người ở Đông Nam Á vào cảnh nghèo cùng cực.
Kể từ đầu đại dịch, các quốc gia có số ca nhiễm COVID-19 cao nhất trong khu vực là Việt Nam 6,55 triệu.
Indonesia 5,91 triệu và Malaysia 3,87 triệu.
Tất cả đều là các nước đang phát triển.
Tuy nhiên, ADB vẫn lạc quan rằng các nền kinh tế Đông Nam Á đang bắt đầu phục hồi.
Bởi vì nền kinh tế khu vực này phụ thuộc nhiều vào ngành du lịch và nhiều quốc gia đang bắt đầu mở cửa du lịch trở lại.
Mở ra nhiều cơ hội tăng trưởng kinh tế và cơ hội việc làm.
Chủ tịch ADB Masatsugu Asakawa cho biết đại dịch đã dẫn đến tình trạng thất nghiệp lan rộng.
Bất bình đẳng ngày càng trầm trọng và tỷ lệ nghèo gia tăng, đặc biệt ở phụ nữ.
Lao động trẻ và người cao tuổi ở Đông Nam Á.
Hội nghị năm nay tiếp tục quy tụ các nhà lãnh đạo từ khu vực chính phủ, công nghiệp, giới hàn lâm.
Có chủ đề "Các giải pháp bền vững cho công cuộc phục hồi của Đông Nam Á".
Theo tính toán của ADB, tăng trưởng kinh tế của Đông Nam Á có thể tăng 1,5 điểm phần trăm.
Nếu chi tiêu cho y tế trong khu vực đạt khoảng 5% tổng sản phẩm quốc nội GDP so với mức 3% vào năm 2000.
Dù có những dự báo tích cực hơn cho kinh tế trong năm 2022.
Nhưng tình hình kinh tế của khu vực Đông Nam Á vẫn mong manh và thu nhập nhiều hộ gia đình tiếp tục giảm.
Làn sóng Omicron có thể làm giảm tăng trưởng kinh tế của khu vực tới 0,8 điểm phần trăm trong năm 2022.
Sản lượng kinh tế của khu vực vào năm 2022 dự kiến sẽ vẫn thấp hơn 10% so với kịch bản không có Covid-19.
Dịch bệnh Covid-19 đã khiến cho hàng triệu người lâm vào cảnh khốn cùng.
Con số 4,7 triệu có thể vẫn chưa dừng lại khi các biến thể COVID.
19 vẫn là mối nguy cơ cao so với toàn thế giới.
Để phục hồi tăng trưởng kinh tế, chính phủ các nước Đông Nam Á được khuyến khích đầu tư vào cơ sở hạ tầng xanh.
Thông minh và áp dụng đổi mới công nghệ.
Trong quá trình nỗ lực phục hồi sau dịch, các chính phủ cần duy trì sự thận trọng về tài khóa để giảm thâm hụt và nợ công.
Đồng thời hiện đại hóa công tác quản lý thuế để nâng cao hiệu quả và mở rộng cơ sở thuế.
Gần đây, Cơ quan Quản lý Dược phẩm châu Âu EMA đã thông qua khuyến nghị sử dụng thuốc ngừa COVID-19 do công ty dược phẩm Anh Thụy Điển sản xuất.
Loại thuốc này có thể được sử dụng để ngăn ngừa nguy cơ lây nhiễm ở những bệnh nhân có vấn đề về hệ thống miễn dịch.
Hoặc người gặp phản ứng nghiêm trọng đối với các loại vaccine ngừa COVID-19.
Cụ thể, thuốc có khả năng ngăn ngừa nguy cơ nhiễm SARS-CoV-2 ở người lớn và trẻ từ 12 tuổi.
Khuyến nghị sẽ được gửi tới Ủy ban châu Âu EC để cơ quan có thẩm quyền này cấp phép lưu hành sản phẩm trên thị trường 27 nước thành viên Liên minh châu Âu EU.
EMA cho biết thuốc Evusheld của AstraZeneca dạng tiêm có thành phần là hai kháng thể đơn dòng, Tixagevimab và Cilgavimab.
Đây là hai loại protein được sử dụng để tấn công các protein đột biến của virus SARS-CoV-2 gây bệnh COVID-19.
Loại thuốc này có thể được sử dụng để ngăn ngừa nguy cơ lây nhiễm.
Ở những bệnh nhân có vấn đề về hệ miễn dịch hoặc những người gặp phản ứng nghiêm trọng đối với các loại vaccine ngừa COVID-19.
Cụ thể, thuốc có khả năng ngăn ngừa nguy cơ nhiễm virus SARS-CoV-2 ở người lớn và trẻ từ 12 tuổi.
EMA dẫn kết quả thử nghiệm trên 5.000 người đã tiêm hai mũi thuốc Evusheld cho thấy loại thuốc này đạt hiệu quả tới 77%, làm giảm nguy cơ lây nhiễm virus và có hiệu quả bảo vệ ít nhất trong 6 tháng.
Nghiên cứu được thực hiện ở người trong độ tuổi trưởng thành chưa từng mắc COVID-19.
Và cũng chưa tiêm chủng bất cứ loại vaccine ngừa covid mười chín nào hay tiếp cận phương pháp điều trị nào.
EMA khẳng định thuốc Evusheld an toàn khi sử dụng và phản ứng phụ khá nhẹ khi chỉ có một số người tiêm thuốc mẫn cảm ở vị trí tiêm.
Tuy nhiên, EMA cho biết nghiên cứu thử nghiệm này được thực hiện tại thời điểm trước khi biến thể Omicron bùng phát.
Tháng 12 năm 2022, Cơ quan An toàn Dược phẩm và Thực phẩm FDA của Mỹ đã cung cấp phép lưu hành Evusheld.
Hiện tại, việc phát minh ra các loại thuốc có khả năng ức chế, ngăn ngừa nguy cơ nhiễm SARS-CoV-2 ở người lớn và trẻ em.
Từ 12 tuổi là tin cực kỳ có ý nghĩa đối với ngành y tế thế giới.
Khi mà trẻ em đang là đối tượng được quan tâm nhất thời điểm này về vấn đề sức khỏe.
Mặc dù được nghiên cứu ở thời điểm trước khi biến thể Omicron bùng phát, hiệu quả thuốc lên tới 77.
Giảm nguy cơ lây nhiễm virus và có hiệu quả bảo vệ ít nhất 6 tháng, chứng tỏ hiệu quả thuốc không hề nhỏ.
Trước các biến thể corona mới đầy nguy hiểm, giải pháp tìm ra thuốc đặc trị là giải pháp tối ưu và luôn được mong đợi.
Thưa quý vị, hiện nay biến thể Omicron vẫn là một ẩn số đang được các chuyên gia, nhà khoa học trên thế giới giải mã.
Tuy nhiên, theo nhiều nghiên cứu, biến thể này có thể là một tín hiệu mừng để kết thúc đại dịch.
Chúng tôi sẽ cập nhật những tin tức mới nhất về biến thể này gửi tới quý vị.
Kính chúc quý vị thật nhiều sức khỏe, đặc biệt là chú ý tuân thủ quy định 5K và theo dõi thông tin mới nhất từ Bộ Y tế.
Cảm ơn quý vị quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.